Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do đã nằm sâu trong khối không khí lạnh với bản chất khô lạnh và lệch đông.
Nên thời tiết trong đêm nay tại Bắc Bộ sẽ nhiều mây hơn về đêm và sáng.
Sương mù vì thế mà cũng gia tăng, khiến cho việc lưu thông buổi sáng gặp đôi chút khó khăn do tầm nhìn thấp.
Còn về nhiệt độ trên khu vực thì chưa có nhiều thay đổi.
Khi mức nhiệt vẫn giao động là từ 20 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Nhiễu động trong đới gió đông không còn, thay vào đó là trường phân kỳ gió.
Vì thế mà trong đêm nay và ngày mai, khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Khánh Hòa.
Thì vẫn có mưa rào rải rác và có nơi có dông, nhưng lượng không lớn và phổ biến là ở dưới 15 mm.
Do trời vẫn còn nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến là từ 26 đến 29 độ, riêng phía Bắc có nơi còn cao hơn.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ là từ 28 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên.
Chỉ có mưa ở một vài nơi vào lúc chiều tối, ban ngày thì trời có nắng.
Với nhiệt độ ngày đêm ở đây có xu hướng tăng nhẹ lên ngưỡng là từ 19 đến 30 độ, cục bộ có nơi còn cao hơn.
Trong khi đó, tại Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai vẫn chịu tác động của rãnh thấp xích đạo nên vẫn có mưa.
Riêng thời điểm chiều tối và đêm thì cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Nam Bộ là từ 29 đến 32 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ là từ 25 đến 30 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa thì có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ là từ 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, không mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, trời lạnh.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ là từ 20 đến 30 độ.